làm đấy lấy đầu lưỡi thay cho bàn tay hành động điều đó đã làm cho những đảng viên đó tự tiêu

thấy ông này và nhân dân yêu kính những ai đã hành động vì dân chứ không phải nói đầu lưỡi vì dân
chỉ yêu quý những ai đảng viên nào hy sinh vì dân chứ không phải hô hào đi

Điều đó đã làm cho những đảng viên đó tự tiêu vong rồi, tự mình tiêu diệt mình rồi. Các cụ nhà ta cũng nói mãi rồi. Tôi không nghe ông nói, tôi chỉ thấy ông làm. Và nhân dân yêu kính những ai đã hành động vì dân, chứ không phải nói đầu lưỡi vì dân. Chỉ yêu quý những ai đảng viên nào hy sinh vì dân, chứ không phải hô hào. Nói mà không đi đôi với làm thì là một căn bệnh khá phổ biến. Tức là nói không.
Đi với làm này, nói một đằng làm một nẻo này, nói như quả núi làm như hòn cuội nhưng không có làm gì cả. Thì bây giờ cái cần nhất ấy, là phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, trách nhiệm của cá nhân ấy. Trước thực tế đó, Đảng ta đã ban hành nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, rồi quy định số 08 quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương và yêu cầu tất cả phải gương mẫu thực hiện trách nhiệm nêu gương. Mục tiêu là đẩy lùi suy thoái tư tưởng chính.
Trị, đạo đức, lối sống.
Và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong đội ngũ cán bộ đảng viên.
Để Đảng ta ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Để mỗi cán bộ đảng viên.
Nhất là người đứng đầu, thực sự là tấm gương.
Mẫu mực cho mọi người noi theo.
Và cũng là để củng cố phương thức lãnh đạo.
Bằng sự nêu gương của Đảng.
Cái việc đầu tiên mà muốn.
Lãnh đạo và muốn quản lý được.
Thì bản thân người cán bộ.
Phải làm gương, nêu gương.
Đấy là cái giải pháp tốt nhất để cho người dân tin.
Mà nếu mà không.
Làm gương nêu gương.
Thì trong khi người khác không theo.
Chính vì thế bây giờ Đảng chúng ta đặt vấn đề.
Nêu gương của cán bộ đảng viên.
Đặc biệt là cán bộ cao cấp, cán bộ đứng.
Người đứng đầu.
Thì rất quan trọng.
Và tôi có thể nói thế này.
Người đứng đầu sống sao?
Thì cấp dưới sẽ học tập và noi theo.
Cấp dưới bao giờ muốn mình theo cấp trên.
Các đồng chí cấp cao.
Thì sức ảnh hưởng đến toàn xã hội.
Thậm chí là toàn thế giới luôn.
Thế còn.
Ông trưởng thôn, ông chủ tịch xã.
Chỉ ảnh hưởng trong cơ sở của anh thôi.
Vì vậy mà tôi thấy rất là phấn khởi.
Dư luận quần chúng nhân dân phấn khởi.
Hiện nay Trung ương quy định cụ thể.
Trách nhiệm của Bộ Chính trị, của Trung ương.
Của Ban Bí thư và nêu gương ra làm sao.
Thì chắc là.
Việc Đảng ta liên tục ban hành quy định.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Nhất là người đứng đầu.
Chính là giải pháp để đề cao.
Và củng cố phương thức lãnh đạo.
Thông qua việc.
Góp phần xây dựng Đảng ta.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Xứng đáng với vai trò của một đảng cầm quyền.
Là các thành viên của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương Đảng. Nhiều người cho đây là một cái sự kiện đột phá để sàng lọc cán bộ. Trước hết là cán bộ cấp chiến lược loại ra khỏi cái hàng ngũ lãnh đạo.
Nhất là lãnh đạo cấp cao.
Mà có những cái biểu hiện.
Thể hiện là không gương mẫu.
You're in Noir.
Đi đôi với làm, đánh mất cái vai trò.
Tiên phong gương mẫu của người đảng viên.
Chính vì thế nên Đảng đặt vấn đề.
Nêu gương lúc này tôi nghĩ là hoàn toàn.
Chính xác, cần thiết.
Kết hợp với chống tham nhũng, chống tiêu cực nữa.
Thì tôi hy vọng.
Cái cuộc xây dựng Đảng của chúng ta.
Phải tiến sâu hơn, cao hơn.
Và kết quả sẽ tốt hơn.
Kỳ vọng là vậy.
Nhưng để thành hiện thực.
Thì cần có thêm các giải pháp chế tài đủ mạnh.
Để cho việc nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trở thành việc làm thường xuyên.
Quan trọng và không nêu gương không được.
Cái giải pháp thứ nhất.
Chắc chắn là phải nâng cao kỷ luật Đảng.
Siết chặt cái kỷ luật Đảng.
Bởi vì cán bộ đảng viên chúng ta.
Là những người đã có nhận thức rồi.
Nhưng vừa qua.
Cái kỷ luật Đảng.
Hoặc là pháp luật nhà nước.
Những trường hợp chưa nghiêm.
Cho nên là người ta vẫn cứ vi phạm.
Người ta vẫn cứ vi phạm.
Vì người ta chưa thấy sợ.
Vấn đề nêu gương.
Ngoài việc hô hào, động viên.
Thì không thể không có thể chế.
Bao nhiêu điều răn dạy không đủ thấu.
Thì luật định và ra tay thôi.
Cho nên rất cần có những quy chế.
Hay nói cách khác là.
Thể chế ở trong Đảng.
Kỷ luật trong Đảng gắn bó chặt chẽ.
Với luật pháp của nhà nước.
tôi có những quy chế
Quy định cụ thể.
Mà những quy định cụ thể.
Nó gắn với công tác kiểm tra giám sát.
Rất nhấn mạnh kiểm tra giám sát.
Hàng tháng, hàng quý, 6 tháng.
Mình có kiểm tra giám sát xem là cái ông này.
Cái việc thực hiện nêu gương ra làm sao.
Ông ngồi xuống lắng nghe ý kiến cơ sở.
Ông có nêu gương không?
Là cái công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Phải làm ráo riết.
Làm triệt để.
Làm đến nơi đến chốn.
Và điều không thể thiếu.
Là phải kiên trì, bền bỉ.
Gắn với việc làm cụ thể.
Không lúc nào được buông lỏng.
Phương thức lãnh đạo quan trọng này.
Thường xuyên, làm thường xuyên mới duy trì những ngọn lửa bền ấy, những ngọn lửa trấu, không để thành ngọn lửa rơm. Với trách nhiệm của anh, trách nhiệm anh tới đâu thì anh gương mẫu tới đó. Cái trách nhiệm của ông nông dân.
Tôi chỉ gương mẫu, tôi đi làm đúng giờ.
Làm sớm hơn.
Tạo ra có lúa nó được mùa, củ khoai, củ ráy to hơn.
nhưng trách nhiệm của tôi là quy viên bộ chính trị
Nó khác, nó gắn những vấn đề quốc kế dân sinh của đất nước.
Trách nhiệm nêu gương.
Của cán bộ đảng viên nhất.
Là cán bộ cấp cao.
Thì phải định hình nó thế nào?
Của cán bộ đảng viên nhất.
Là cán bộ cấp cao.
Thì phải như thế nào?
Quy chế như thế nào?
Định hình nó thế nào?
Rồi thì cái tổ chức chỉ đạo.
Thực hiện như thế nào chứ không phải đánh trống mũi dùi.
Vấn đề này phải làm.
Kiên quyết, bền bỉ, lâu dài.
Do vậy, mỗi cán bộ, đảng viên.
Phải thấm nhuần sâu sắc rằng.
Thực hành nêu gương là thực hiện một phương thức lãnh đạo.
Quan trọng của Đảng và cũng chính là.
Một phương pháp tự xây dựng, tự chỉnh đốn Đảng.
Để bảo đảm cho sự thành công.
Của công cuộc đổi mới và phát triển đất nước.